Long An hiện có trên 12 doanh nghiệp đang hoạt động tại 16 khu công nghiệp và 21 cụm công nghiệp.
Trong 6 tháng đầu năm, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, chỉ số sản xuất công nghiệp tăng rất ít.
Chỉ tăng 2,77% so với cùng kỳ, giảm hơn 12,41% so với cùng kỳ.
Và để vượt qua khó khăn này, nhiều doanh nghiệp đang tìm hướng chuyển đổi sản xuất.
Để duy trì hoạt động của doanh nghiệp và việc làm cho người lao động.
Đến thời điểm này, Long An đã ghi nhận có 149 doanh nghiệp chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Làm ảnh hưởng đến 15.569 lao động.
Trong đó có 9.895 lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương, ngừng việc luân phiên.
Lao động chấm dứt hợp đồng nhưng không đủ điều kiện hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Lao động có giao kết hợp đồng lao động bị mất việc làm.
ba tám trăm mười sáu lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động
Trong tháng 9 thì có thể là sẽ hợp đồng với một cái công ty là may liều.
Nhưng mà cái khó khăn cái chỗ là tất cả kỹ thuật rồi cái.
Những cái thao tác rồi cái công nghệ, công cụ để mà sản xuất đó.
Là tất cả phải thay đổi hết.
Thì nếu để ổn định phải ít nhất từ 1 tháng tới 2 tháng.
Thì nó cũng gặp sẽ nhiều khó khăn trong những tháng đầu.
Để cùng với cả nước vực dậy nền kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Long An đang nỗ lực phấn đấu.
Thực hiện mục tiêu kép theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong 6 tháng đầu năm, Long An đã khởi công đầu tư hạ tầng 4 khu công nghiệp.
Và một cụm công nghiệp trên địa bàn.
Tỉnh với khoảng 1.300 ha đất sạch, góp phần cho công tác thu hút đầu tư.
Thương mại dịch vụ đang trên đà hồi phục sau khi thực hiện dừng giãn cách xã hội.
Theo chủ trương của chính phủ.